Sau một ngày xét hỏi vào chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã nêu quan điểm giải quyết kháng cáo của 11 bị cáo và một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan tới đại án Việt Á.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ nguyên án sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế 18 năm tù.
Bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ, các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ cũng bị đề nghị bác đơn tuyên y án 14 năm tù.
Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương bị đề nghị tuyên y án 13 năm tù cùng về tội nhận hối lộ.
Tương tự, bị cáo Phan Quốc Việt, cựu tổng giám đốc công ty Việt Á bị đề nghị bác đơn, tuyên y án 29 năm tù cho các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Tương tự, bị cáo Phan Quốc Việt, cựu tổng giám đốc công ty Việt Á bị đề nghị bác đơn, tuyên y án 29 năm tù cho các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bảy bị cáo còn lại xin giảm nhẹ.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân, không có căn cứ xem xét nên đề nghị giữ nguyên mức án cấp sơ thẩm đã duyệt.
Công an thành phố Tam Kỳ tỉnh Quảng Nam vừa kiểm tra.
Phát hiện xử lý 8 nam nữ thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke Paris số 120 đường Lý Thường Kiệt, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Qua kiểm tra, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Tam Kỳ.
Phối hợp cùng với công an phường An Mỹ đã phát hiện tại một phòng của cơ sở này có 8 nam thanh niên và nữ mở nhạc với âm thanh lớn.
Thu giữ nhiều loại ma túy và các tăng vật khác có liên quan.
Kết quả test nhanh xác định 8 đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Điều tra ban đầu, Công an thành phố Tam Kỳ đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng gồm Dũ Ngọc Vương, Nguyễn Minh Đức, Trần Thanh Anh, Trần Tấn Thái, Hồ Thắng.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua công tác điều tra truy xét, Công an thành phố Ninh Bình phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phát hiện bắt giữ Nguyễn Hùng Kiên.
Phùng Đình Phúc, Nguyễn Sơn Hùng cùng chú tại thành phố Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản khi đang lẩn trốn tại một.
Nhà nghỉ ở huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng này khai do bản thân nghiện ma túy và không có công việc, thu nhập nên đã bàn nhau đi trộm cắp tài sản.
Từ ngày 8 tháng 5 năm 2024 đến khi bị bắt giữ, các đối tượng đã gây ra hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Chiếm đoạt xe máy, TV, dàn karaoke của người dân và đã tiến hành mở rộng điều tra.
Công an thành phố Ninh Bình còn điều tra làm rõ các đối tượng trên đã gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản khác.
Trên địa bàn các tỉnh Hà Nam, Nam Định, Thanh Hóa, thành phố Hà Nội. Được biết các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự.
Lợi dụng thời điểm đêm tối, Nguyễn Bá Mạnh đã đột nhập vào trung tâm điều dưỡng thương binh, lấy trộm tài sản.
Tuy nhiên thì khi chưa kịp đi tiêu thụ, đối tượng này đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo đó, vào tối ngày 12 tháng 5, Nguyễn Bá Mạnh trú tại huyện Nghi Lộc đã đột nhập.
Lấy nhiều tài sản của trung tâm điều dưỡng thương bệnh binh tại huyện Nghi Lộc, ước tính khoảng 53 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, trước các tài liệu chứng cứ thu thập được, Nguyễn Bá Mạnh đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thời gian qua, giá vàng liên tục tăng cao đã tạo nên cơn sốt.
Tình trạng người dân đổ xô đi mua bán vàng đã tạo nên sự khan hiếm trong từng thời điểm.
Lợi dụng điều này, trên mạng xã hội nhiều đối tượng đã giăng ra các bẫy.
Liên quan tới vàng để lừa đảo người dân.
Hàng chục diễn đàn giá vàng, buôn bán vàng, giao lưu vàng miếng, giao lưu vàng SJC, PNG.
Doji không qua trung gian trên diễn đàn mạng xã hội.
Tại đây, vàng được giao bán rẻ hơn so với giá vàng niêm yết tại các cửa hàng uy tín.
Với nhiều hình thức giao dịch như trả góp, mua chung hay trao đổi bằng loại vàng khác nhau.
Vàng được bán theo chỉ, cây hay cả kg. Trên thông đoạn thời gian vừa qua có một số đối tượng.
Lợi dụng vàng như một cái hình thức là vật phẩm để kêu gọi nhau đầu tư.
Ở đây có thể là lập ra những hội nhóm online.
Sẽ có thể kêu gọi đầu tư hoặc là mua gom tiền đầu tư tích trữ.
Để có thể chờ bán ra cùng chia sẻ lợi nhuận với nhau.
Thì trước giờ thì trung tâm luôn cảnh báo có một hình thức khá là phổ biến.
Trên không gian mạng đó là liên quan đến vấn đề là đầu tư tài chính.
Thi đấu với vàng hay là tiền ảo hay là tài khoản số.
Thì đều được các đối tượng.
Có thể đối tượng lợi dụng để kêu gọi đầu tư cũng như là tạo tin cậy với người dân.
Trong quá trình là gom nhau mua đến một hai cây vàng hoặc vài chỉ vàng.
Để từ đó tích góp, sau này chờ lúc lên giá để bán.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Các đối tượng lừa đảo sẽ đưa ra ba cái bẫy để dụ lừa người đầu tư.
Một. Kêu gọi góp vốn mua chung vàng.
Sau khi giá vàng tăng lên sẽ bán chia theo tỷ lệ góp vốn.
Hai, kêu gọi mua vàng có giá thấp hơn giá thị trường với nhiều lý do.
Mất hóa đơn, vàng nhập lậu.
Ba. Trao đổi các loại vàng như vàng miếng với vàng trang sức.
Tuy nhiên, giao dịch vàng lại là vàng giả hay vàng kém chất lượng.
Sau lời kêu gọi trao đổi, những đối tượng này còn mở cả các phòng Zoom trực tuyến.
Để hướng dẫn cách đầu tư và tiềm năng lợi nhuận.
Với hình thức đầu tư vàng trên mạng xã hội này đem lại.
Để nhà đầu tư yên tâm hơn, những đối tượng này sẽ mời bạn vào những nhóm chat chung.
Có nhiều người đang có ý định mua vàng qua các app và mạng xã hội giống bạn.
Thực chất, trong nhóm này có rất nhiều kẻ lừa đảo, núp bóng nhà đầu tư.
Và đưa ra những thông tin ảo nhằm dụ lừa bạn. Hoàn toàn không nên, bởi vì khi mà chúng ta bỏ một số tiền ra để chúng ta nắm giữ một cái tài sản nào đó, nhưng mà chúng ta lại không nắm giữ thực tế mà chúng ta lại nhờ người khác nắm giữ, trong khi đấy là chúng ta không có một cái giấy tờ gì để chứng minh là các cái thỏa thuận chẳng hạn, hoặc là những cái.
Đảm bảo cho cái việc là khi mà cái người khác cầm nó không bị thất thoát cái tài sản của chúng ta.
Cái tính rủi ro thì đương nhiên là khi mà chúng ta mà giao nhầm tiền.
Giao nhầm cái niềm tin cho những kẻ lợi dụng thì chúng ta phải mất tiền thôi.
Thực ra đối với việc đầu tư vàng trên không gian mạng thì cái việc rủi ro nó tiềm ẩn rất lớn.
Về vàng chúng ta hoàn toàn thể ra chọn một bất kỳ một đơn vị cung cấp lớn.
Ở ngay một cửa hàng rất là lớn để mua về đầu tư.
Thay vì chúng ta phải đưa tiền cho một đối tượng mà không quen biết trên không gian mạng.
Đầu tư hộ hoặc mua qua một sàn vàng ảo đấy trên không gian mạng.
Mà chúng ta không biết sàn đấy nó đã được cơ quan nhà nước cấp phép hay chưa.
và đã được hoạt động hay chưa.
Thì do đó người dân hãy luôn cảnh giác và nếu có nhu cầu muốn đầu tư vàng.
Thì hãy đến một cửa hàng uy tín và có thể mua tích cữ cho mình từ nhỏ dần đến lớn dần.
Ngoài mất tiền khi đã chuyển cho các đối tượng lừa đảo.
Nhà đầu tư còn có nguy cơ nhận những sản phẩm vàng giả.
Vàng kém chất lượng hay vàng không có nguồn gốc như trộm cắp, thẩm lậu mà có.
Vậy nên nhà đầu tư cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không giao dịch vàng qua mạng xã hội.